Chắc chắn một điều rằng trên hành trình tìm kiếm hạnh phúc ấy, họ không hề đơn độc.
Trước khi trở về với gia đình, anh Vũ Ngọc Hữu ở xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã từng phải thụ án 14 năm ở trại giam Vĩnh Quang, Bộ Công an.
Vì tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là quãng thời gian mà anh Hữu không bao giờ quên được.
Đó là bài học để hôm nay anh luôn tự răn mình.
Xã Ngọc Vân trong giai đoạn 2004 đến 2012 là điểm nóng về tình trạng mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi nhuận khủng khiếp đã khiến anh Vũ Ngọc Hữu khi ấy gạt phăng đi.
Suy nghĩ đúng sai, dấn chân vào con đường này.
Và rồi như một lẽ tất nhiên, anh đã bị tòa tuyên phạt mức án 20 năm tù giam.
Bước ngoặt đó không chỉ khiến người đàn ông 35 tuổi mất đi tự do.
Mà hạnh phúc riêng của anh cũng trở nên dang dở. Cái 206 sau.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Vợ con, cuộc sống xã hội sau gần 15 năm đã có bao thay đổi, hàng loạt câu hỏi chạy qua đầu anh. Mình sẽ bắt đầu bằng công việc gì? Những người xung quanh có còn tin tưởng trao cơ hội cho mình?
Thế nhưng cái cảm giác ấy đã phần nào được giải tỏa trong sự bất ngờ của chính anh.
Ngay từ lần đầu tiên khi anh lên công an xã Ngọc Vân để trình diện. Các anh công an xã.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Giúp đỡ của chính quyền, công an địa phương, anh còn có được nguồn động lực từ người phụ nữ đã mạnh dạn đặt niềm tin vào sự hoàn lương của anh.
Để cùng anh xây dựng một gia đình mới.
Bản thân lúc đấy là cũng tự tin vào cái bản thân và vào mình ấy.
Là nghĩ rằng là bằng cái tình cảm, tình yêu và bằng cái sự nhân văn của con người.
Thì mình tin rằng mình sẽ.

Tái hòa nhập cộng đồng thành công. Đấy là cái động lực mà mình nghĩ rằng mình quyết tâm để đến với anh.
Hiểu được điều ấy, anh Hữu cũng rất nâng niu và trân trọng mối nhân duyên này.
Sau khi hai người xây dựng gia đình, anh vừa là bạn đời, vừa là người đồng hành cùng chị Thái.
Trong việc xây dựng mô hình trồng cây dược liệu và cây khoai tây trên cánh đồng mẫu lớn.
Dù sinh ra trong một gia đình thuần nông.
nhưng anh hữu lại không quen là một người đồng hành
Quen làm những việc đồng áng vất vả.
Chị Thái với kiến thức và kinh nghiệm của một kỹ sư nông nghiệp.
Đã hướng dẫn anh từng bước trong cách thức trồng trọt chăm nom, thu hoạch, bảo quản sản phẩm.
Bản thân anh Hữu cũng may mò học hỏi các kiến thức trên sách vở từ con số 0.
Và dần tích lũy kinh nghiệm trong thực tiễn lao động.
khi mà mới vào sản xuất thì anh ấy thật ra là anh ấy không biết không hiểu gì về kỹ thuật

Tuy nhiên thì trong quá trình vừa làm vừa học hỏi, mình đã từng làm.
Cộng với anh ấy là người trực tiếp làm thì mình thấy rằng là cái sự tiếp nhận của anh ấy rất là nhanh.
Và đến bây giờ thì mình tin là anh ấy có thể là chủ động.
Tự anh có thể chủ động để làm tất cả các công việc.
Việc phát triển mô hình nông nghiệp của vợ chồng anh Hữu.
Tuy có những thuận lợi ban đầu nhưng lại khó khăn về vốn.
với diện tích bốn hectare cần đầu tư một số vốn không nhỏ

Giữa lúc đang loay hoay huy động vốn từ nhiều nguồn khác nhau.
Thì anh Hữu nhận được giấy mời từ công an xã Ngọc Vân.
Tham gia hội nghị dành cho những người chấp hành án về địa phương làm ăn.
Được tổ chức bởi tổ tự quản hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng của xã Ngọc Vân.
Đây là mô hình được công an xã tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã thành lập vào tháng 5 năm 2021.
Với mục đích hỗ trợ người tái hòa nhập cộng đồng bằng những việc làm thiết thực.
Như kết nối cho vay vốn với lãi suất thấp, giới thiệu việc làm.
Cơ hội này đến với anh Hữu thật đúng thời điểm.
Là bài toán giúp anh giải quyết được khó khăn về vốn đang gặp phải.
Được sự động viên của các thành viên trong tổ tự quản hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng.
Anh đã mạnh dạn viết đơn xin vay vốn.
Anh Hữu cũng được quan tâm giúp đỡ cho vay là 100 triệu.
Thì với cái số tiền ấy là.
Trăm triệu thì mình thấy là rất là có ích trong cái quá trình phát triển kinh tế của gia đình.
Cán bộ địa phương cũng như là bên công an họ rất là quan tâm.
Họ thường xuyên gọi điện hỏi thăm.
Đây là diện tích cây kim tiền thảo được vợ chồng anh Vũ Ngọc Hữu phát triển.
Trong đó có một phần nguồn vốn từ số tiền 100 triệu đồng được vay.
Với quy mô này, vào mùa sắp tới đây, vợ chồng anh cần thuê tới 40 nhân công để thu hoạch.
Quay vòng luân phiên vừa trồng dược liệu vừa trồng khoai tây.
Mỗi tháng sau khi trừ các khoản chi phí, anh Hữu có thu nhập hơn 15 triệu đồng.
Tính trung bình khoảng 200 triệu đồng một năm.
Xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang từng bị mệnh danh là vùng giữ.
Bởi sự hoành hành của ma túy.
Nhưng với sự nỗ lực của chính quyền và công an địa phương.
Từ năm 2012 đến nay, Ngọc Vân đã không còn là xã trọng điểm về an ninh trật tự.
Thế nhưng hiện nay.
Mỗi năm Ngọc Vân phải tiếp nhận khoảng 20 trường hợp đã chấp hành xong án tù trở về.
Hiện địa phương đang quản lý 70 đối tượng chưa được xóa án Tết.
Các trường hợp này gặp nhiều khó khăn trong vấn đề tìm việc làm.
Và nguồn kinh phí để phát triển sản xuất.
Mô hình tổ tự quản tái hòa nhập cộng đồng ngay khi được thành lập.
đã giải quyết được một phần những khó khăn ấy.

Tín chấp để cho các đối tượng vay vốn để phát triển sản xuất.
ngoài ngân hàng nông nghiệp phát triển nông thôn ra
Bây giờ thì chúng tôi đã ngoài cái ngân hàng nông.

Ngân hàng Chính sách thì chúng tôi đã chỉ đạo các ngành đoàn thể là tín chấp cho 13 đối tượng chấp hành xong án.
Phạt tù trở lại địa phương là vay vốn phát triển sản xuất với tổng số vốn.
Đến hiện tại là trên 700 triệu đồng.
Đối với cái mô hình thành lập ra thì vừa là các ban ngành của xã vào cuộc để giúp đỡ họ.
Thì họ nhìn nhận ra những cái sai lầm của họ và họ tích cực để lao động sản xuất.
Thực hiện công tác tái hòa nhập cộng đồng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Có ý nghĩa quan trọng về chính trị xã hội, thể hiện chính sách nhân văn.
Nhân đạo của nhà nước ta đối với người phạm tội.
Công tác này vừa là hoạt động quản lý nhà nước, đồng thời là hoạt động xã hội.
Đòi hỏi sự tham gia tích cực tự nguyện, tự giác của các cơ quan, tổ chức.
Ngoài hệ thống chính trị và cộng đồng xã hội.
Lan tỏa tinh thần nhân văn ấy, những mô hình như tổ tự quản hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng.
Đang được triển khai và nhân rộng trên khắp cả nước.
Là bàn tay nâng.
Đỡ những bước chân hoàn lương trở về.
Thực hiện công tác tái hòa nhập cộng đồng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Có ý nghĩa quan trọng về chính trị, xã hội, thể hiện chính sách nhân văn.
Nhân đạo của Đảng và Nhà nước ta đối với người phạm tội.
Công tác này vừa là hoạt động quản lý nhà nước, đồng thời là hoạt động.
Mang tính xã hội, đòi hỏi sự tham gia tích cực, tự nguyện.
Tự giác của các cơ quan, tổ chức ngoài hệ thống chính trị và cộng đồng xã hội.
Công tác tái hòa nhập cộng đồng là công tác nghiệp vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hạn chế tình trạng tái phạm tội, vi phạm pháp luật của người chấp hành xong án phạt tù.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Khi mà mình về mình lao động cái công lao động nông nghiệp này thì nó vất vả với chân tay.
Nhưng mà là về nhà rất là thoải mái.
Sau một đêm ngủ dậy thì sáng hôm sau mình lại tràn đầy năng lượng, lại tiếp tục công việc mới.
Từ những mô hình như tổ tự quản tái hòa nhập cộng đồng.
Sẽ có rất nhiều cá nhân như anh Vũ Ngọc Hữu không phụ niềm tin của gia đình.
Sự động viên, hỗ trợ của chính quyền, công an địa phương.
Anh đã nỗ lực phấn đấu để có một hạnh phúc ngày về trọn vẹn, đầy đủ.
Bữa cơm gia đình bình dị như thế này, với những người như anh Hữu phải nỗ lực gấp trăm nghìn lần mới có được.
Và trên mỗi bước đi của cuộc hành trình nỗ lực ấy.
Những người như anh không bao giờ đơn độc.
Bởi luôn có những bàn tay đưa ra để nâng đỡ bước chân họ trở về.